Thưa quý vị, những ngày gần đây, cộng đồng mạng đã liên tục bày tỏ sự bức xúc trước hành vi nghi bạo hành một đứa trẻ chỉ mới lên 3 tuổi.
Thậm chí là trong clip được lan truyền trên mạng xã hội, đứa trẻ này còn bị ép sử dụng chất nghi là ma túy đá.
Vâng, bạo hành trẻ em thì luôn là vấn nạn nóng và câu chuyện này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng trẻ em bị bạo lực bởi chính người thân trong gia đình.
Cùng với đó là vấn đề làm sao để có thể can thiệp và hỗ trợ trẻ vào thời điểm này là điều cũng được cư dân mạng quan tâm.
Bởi lẽ những đứa trẻ đang phải sống trong môi trường quá nguy hiểm khi phải chịu bạo hành như vậy.
Chỉ sau một ngày đăng tải, những hình ảnh này đã gây bức xúc dư luận.
Bức xúc và phẫn nộ, đó là những cảm nhận chung của hàng nghìn lượt người bình luận từ clip được chia sẻ.
Một chuyện động trời không thể tin nổi.
Nếu đây là sự thật thì những người liên quan cần trừng trị thích đáng. Đứa bé thật đáng thương.
Ác quỷ đội lốt người.
Một người mẹ vô trách nhiệm, thiếu ý thức.
Dã man không còn tính người.
Nhìn mà giận run luôn, sao lại có kiểu người như thế?
Lực lượng chức năng đã ngay lập tức vào cuộc điều tra, làm rõ những người liên quan trong vụ việc bé trai bị bạo hành, nghi cho sử dụng ma túy.
Nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn cần xử lý nghiêm những trường hợp bạo hành trẻ.
Và cần sớm tiến hành giải cứu cháu bé.
Sự đầu độc tàn ác tôi chưa từng thấy, cần đưa ra ánh sáng trừng trị những kẻ tồi tệ như thế này.
Thật không thể tin, đây là sự thật, cần đề nghị xử lý thật nghiêm, có thể là mức án cao nhất luôn.
Khẩn thiết đề nghị cơ quan công an làm rõ trường hợp này.
Chỉ riêng việc đứa trẻ sống trong môi trường này cũng đủ để các ban ngành can thiệp vì tương lai của bé.
Mong nhà nước cứu đứa bé, nó vô tội.
Hãy nghĩ đến mình cũng có con có.
Cháu, chúng nó vô tư vô tội đến giường nào.
Xin hãy trừng trị kẻ ác, nhất là ác với trẻ em.
Hiện các biện pháp bảo vệ cháu bé 3 tuổi trong vụ việc trên đang được tiến hành.
Theo đó, Cục Bảo vệ Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đưa ra các phương án hỗ trợ bảo vệ an toàn cho cháu bé.
Thế nhưng, những hình ảnh này khiến nhiều người liên tưởng đến các vụ án trước đây.
Khi trẻ bị người tình của cha hoặc mẹ bạo hành.
Năm 2022 tại Hà Nội.
Một đứa bé 3 tuổi cũng đã tử vong khi bị cha dượng dùng súng bắn đinh, bắn 10 cây đinh vào đầu.
Hay vụ án bạo hành gây phẫn nộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một đứa bé chỉ mới 8 tuổi nhưng cũng bị vợ sắp cưới của cha ruột bạo hành đến chết.
Rõ ràng, những đứa trẻ đã chịu quá nhiều đau đớn cả về thể xác và tâm hồn.
Khi chính người gần gũi nhất là người mẹ, người cha đã không đứng ra bảo vệ các em.
9 tháng đầu năm hai nghìn.
Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em 111 đã có gần 27.800 cuộc gọi tư vấn.
Và 1.561 ca hỗ trợ can thiệp cho trẻ em.
Còn theo thống kê từ Bộ Công an, trong 9 tháng đầu năm 2022,
Toàn quốc phát hiện 1.711 vụ xâm hại trẻ em với số nạn nhân là 1.806 trẻ.
Trẻ em bị bạo lực bởi người thân trong gia đình chiếm tỷ lệ 82,2%, tăng 3,41% so với cùng kỳ năm 2021.
Hãy suy ngẫm rằng, cứ 10 vụ trẻ em bị đánh đập hành hạ thì có đến 8 vụ là do người thân gây ra.
Con số này phản ánh một thực trạng rất đau lòng.
Xin đừng bạo hành trẻ, hãy bảo vệ trẻ, hãy lên tiếng tố cáo những vụ việc bạo hành trẻ.
Rất nhiều những thông điệp được cư dân mạng chia sẻ với mong muốn có được sự chung tay.
Hãy cùng đồng lòng bảo vệ khi phát hiện trẻ có những dấu hiệu bị bạo hành.
Không phải bố dượng, mẹ kế nào cũng xấu.
Tuy nhiên, hàng xóm láng giềng cần quan tâm để ý những trường hợp các cháu bé có hoàn cảnh đáng ngờ.
Để khi phát hiện ra những bất thường cần can thiệp ngay.
Tôi thấy hiện có đường dây nóng 111 đang hoạt động có hiệu quả.
Ngoài ra, khi người báo tin cũng được hỗ trợ bảo mật thông tin.
Vì thế chúng ta đừng ngần ngại, đừng tiếc vài phút để báo thông tin khi có nghi ngờ trẻ bị bạo hành.
Tôi rất hoan nghênh ông nội cháu bé bị ghim đinh vào đầu đã gọi đến tổng đài 111 để cầu cứu.
Chỉ cần có một lòng thật tâm yêu trẻ, một ý thức trách nhiệm công dân.
Sẽ không khó để nhận ra trẻ cần được cứu trước khi quá muộn.
Hiện vẫn còn xảy ra những vụ việc bạo lực trẻ em.
Và đang có xu hướng gia tăng, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Nỗi đau về thể xác, di chứng ám ảnh về tinh thần.
Khi những đứa trẻ bị bạo hành từ chính người thân của mình thì chẳng ai có thể đong đếm được.
Để những đứa trẻ lớn lên bằng tình yêu thương và tuổi thơ đẹp đẽ nhất.
Hãy chung tay chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay?
Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.